Liên quan đến vụ án phạm công danh tại Ngân hàng Xây dựng giai đoạn 2.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa có kháng nghị giám đốc thẩm một phần bản án phúc thẩm.
Của Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp hcm.
Theo đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị thu hồi hơn 1.600 tỷ đồng.
Từ Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Để trả cho Ngân hàng Xây dựng, tức VNCB, nay là CB.
Theo nội dung của quyết định kháng nghị, vụ án Phạm Công Danh.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Xây dựng và 45 đồng phạm phạm tội cố ý làm trái.
Và tội vi phạm quy định về cho vay xảy ra tại VNCB.
Vụ án đã được Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm.
Và tuyên thu hồi 1.633 tỷ đồng của BIDV để hoàn trả cho CB.